Thưa quý vị, sinh thời khi nói về tầm quan trọng của cán bộ, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém. Vì thế, người luôn quan tâm và đặt lên hàng đầu vấn đề cán bộ.
Với người, quan tâm không chỉ là đào tạo, rèn luyện, khéo sử dụng cán bộ mà còn phải biết yêu thương cán bộ.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, mời quý vị và các bạn hãy cùng ôn lại bài học này để thấm nhuần tư tưởng của người về cách yêu thương cán bộ.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương yêu cán bộ trước hết là giúp họ học tập thêm, tiến bộ thêm.
Bởi lẽ, học tập là công việc suốt đời của mỗi người.
Chỉ có rèn luyện không ngừng thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu ngày.

Thứ đến là phải biết động viên, khích lệ cán bộ để họ có ý chí quyết tâm cao, luôn tích cực, hăng hái, vượt mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh, phải nêu rõ những ưu điểm, những thành công của họ.
làm thế chúng ta sẽ có thể đạt được những nguyên liệu
Không phải là làm cho họ kiêu căng, mà cốt làm cho họ thêm hăng hái, thêm gắng sức, phải vun đắp chí khí của họ.
Để họ đi đến chỗ bại không nản, thắng không kiêu.
Và điều quan trọng nữa là phải đánh giá đúng người, sắp xếp đúng việc và giám sát quản lý chặt chẽ để giữ gìn cán bộ.
Tư tưởng Hồ Chí Minh thương yêu cán bộ thể hiện ở chỗ là đánh giá đúng năng lực cán bộ, sử dụng đúng năng lực của họ.
Bác có nói là vì việc mà xếp người chứ không phải vì.
Vì người vừa chết việc.
Và bác có ba điều nói là thương cán bộ là không được nuông chiều cán bộ, không được vỗ về cán bộ, không được để mặc cán bộ.
Nuông chiều vỗ về dẫn tự kiêu, tự mãn, rồi dẫn đến một cái gì đó, một cái lộng quyền trong làm việc.
Thế còn để phó mặc thì để sẽ dẫn đến cái chủ quan, tùy tiện, vô tổ chức, vô kỷ luật.
Thương yêu cán bộ không chỉ là sự quan tâm, khích lệ, động viên, ghi nhận những nỗ lực, những ưu điểm của cán bộ.
Mà theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương yêu còn là sự nghiêm khắc, chỉnh sửa kịp thời những khuyết điểm để cán bộ có cơ hội hoàn thiện bản thân mình.
Thế nên, người có từng có câu, các cơ quan, các cán bộ, các đảng viên, mỗi người, mỗi ngày phải thiết thực tự kiểm điểm và kiểm điểm đồng chí của mình.
Hễ thấy khuyết điểm phải kiên quyết tự sửa chữa và giúp đồng chí của mình sửa chữa. Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh cho rằng phê bình là một biện pháp tu dưỡng rèn luyện và đấu tranh thường xuyên, có hiệu quả của cán bộ, đảng viên để giúp nhau cùng tiến bộ. Thương yêu cán bộ là phải nghiêm khắc phê bình những sai lầm, khuyết điểm của cán bộ. Người yêu cầu trong công tác, trong.
Các đảng viên, các cán bộ cần phải luôn luôn tự hỏi mình, tự kiểm điểm mình và đồng chí mình.
Và mục đích của phê bình là cốt để giúp nhau sửa chữa, giúp nhau tiến bộ.
Cốt để sửa đổi cách làm việc cho tốt hơn, đúng hơn.
Cốt đoàn kết và thống nhất nội bộ.
Trong phê bình, phê bình mình cũng như phê bình người, phải ráo riết, triệt để, thật thà, không nể nang, không thêm bớt.
Phải vạch rõ cả ưu điểm và khuyết điểm.
Thương yêu cán bộ trong tư tưởng Hồ Chí Minh còn chỗ nữa là khi.
Khi họ mắc sai lầm khuyết điểm thì không được trù dập, không được định kiến.
Mà phải tìm ra nguyên nhân họ vi phạm khuyết điểm.
Để phân tích họ thấy là cái nguyên nhân nào do phía khách quan, nguyên nhân do chủ quan.
Để họ biết được khắc phục.
Và sau đó thì phải tạo điều kiện cho họ phấn đấu vươn lên hoàn thành nhiệm vụ.
Chứ không được là yêu nên tốt, ghét nên xấu.
Và chúng ta phê bình là chúng ta phê bình công việc.
Chúng ta không đánh giá con người, chúng ta không xúc phạm.
không đánh giá con người chúng ta không xúc phạm nhân phẩm
Không xúc phạm học thức, không xúc phạm về xuất phát điểm.
Mà chúng ta phải lựa chọn cái cách thức phù hợp.
Như vậy, quan điểm của Bác, phê bình và tự phê bình gắn liền với sửa chữa.
Là nhằm làm cho cán bộ phấn đấu có nhiều ưu điểm và phát huy ưu điểm.
Đồng thời làm cho cán bộ tránh được khuyết điểm.
Nếu có khuyết điểm thì kịp thời sửa chữa.
Mục đích đều là vì sự tiến bộ của cán bộ.
Với cách phê bình để sửa chữa theo Bác.
Thì cán bộ có ưu điểm được động viên, cổ vũ.
Cán bộ có khuyết điểm cũng không sợ sệt, dám tự phê bình để quyết tâm sửa chữa.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã căn dặn.
Thương yêu cán bộ là không chỉ quan tâm đến cán bộ mà cần phải quan tâm cả gia đình, con cái họ.
Khi khó khăn thì động viên giúp đỡ.
Khi có những lệch lạc thì chỉnh sửa uốn nắn kịp thời để cán bộ yên tâm cống hiến.
Từ.
Tưởng nhân văn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thương yêu cán bộ đến nay vẫn nóng hổi tính thời sự.
Có ý nghĩa lý luận và thực tiễn to lớn đối với Đảng, Nhà nước ta trong giáo dục, đào tạo.
Rèn luyện, cất nhắc, trọng dụng và giữ gìn cán bộ.